Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 13 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới.
Đã được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh, không có khả năng lây ra cộng đồng.
Tổng số ca mắc covid mười chín ở Việt Nam hiện là ba trăm ba mươi.
Trong đó số ca điều trị khỏi là 323 ca, số ca còn đang điều trị là 11 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.475 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 136 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.478 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 861 người.